Thưa quý vị, chiến thắng Điện Biên Phủ đã ghi vào lịch sử dân tộc tròn 70 năm.
Nhưng ký ức về một thời khoét núi, ngủ hầm, mưa dầm, cơm vắt, những trận đánh khốc liệt.
Giành giật nhau từng tấc đất, từng đoạn hào trên các cứ điểm, hay cảm xúc hân hoan trong ngày vui chiến thắng.
Vẫn còn hằn sâu trong trái tim của những người con Hà Giang từng là chiến sĩ Điện Biên năm xưa.
Ông Ấu Đức Túc từng là đại đội trưởng tiểu đoàn 115 trung đoàn 165 đại đoàn 312 trong chiến dịch Điện Biên Phủ năm xưa.
Năm nay đã 96 tuổi, sức khỏe có phần giảm sút, nhưng khi nhắc đến những trận đánh lịch sử trên mảnh đất Điện Biên Phủ anh hùng.
Sức sống trong ông lại hiện vẻ phấn chấn.
Những ngày tháng dầm mình trong mưa bom bão đạn được tái hiện bằng tất cả những ký ức.
Những dòng cảm xúc của một người từng vào sinh ra tử. Tôi là người trực tiếp đứng ở ngay cái đầu cầu Mường Thanh cũ đấy, đường cầu Điện Biên cũ đấy, là người đầu tiên trực tiếp và cũng nhìn thấy cái cảnh của Đờ Cát. Tức.
những ngày tháng dầm mình trong mưa bom bão đạn được tái hiện bằng tất cả những ký ức
những ngày tháng dầm mình trong mưa bom bão đạn được tái hiện bằng tất cả những ký ức
Đã ở tuổi 90, nhưng cảm xúc về một thời chiến đấu thì vẫn còn vẹn nguyên trong tâm trí ông.

những ngày tháng dầm mình trong mưa bom bão đạn được tái hiện bằng tất cả những ký ức

Chiến binh Điện Biên Phủ, những người lính Cụ Hồ, tất cả họ đều bước vào cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp khi tuổi đời còn rất trẻ.
Đã tròn 70 năm lịch sử, những ký ức về năm tháng chiến đấu cùng đồng đội, về chiến thắng Điện Biên lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu.
Vẫn luôn là những phần đẹp đẽ nhất, thiêng liêng nhất của những chiến sĩ Điện Biên năm xưa.